Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên gió đông bắc ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa mạnh dần lên mức cấp 6.
Phía Bắc có lúc cấp 7 gây ra tình trạng biển động với độ cao sóng lớn từ 2 đến 4 mét.
Trời phổ biến không mưa với tầm nhìn xa thông thoáng trên 15 km.
Còn đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc chủ yếu duy trì ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Với mưa rào và rông xuất hiện ở một vài nơi.
Độ cao sóng ở vùng biển này giao động ở mức 1,50 m đến 2,50 m.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày ở các khu vực trên cả nước.